Tỉnh Yên Bái vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng gia Yên Bái.
Địa chỉ tại thôn Hợp Nhất, xã Thịnh Hưng, huyện Yên Bình, với 6 hành vi vi phạm trong lĩnh vực đất đai và bảo vệ môi trường.
Với 6 hành vi vi phạm trong lĩnh vực đất đai và môi trường, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã quyết định xử phạt công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng gia Yên Bái.
Tổng số tiền 720 triệu đồng.
Được biết tháng 3 năm 2019, doanh nghiệp này cũng đã bị Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Về lĩnh vực tài nguyên môi trường với số tiền 264 triệu đồng.
Hiện công ty đang khắc phục vi phạm đã gây ra trong quá trình xây dựng.
Trong thời gian tới, Sở Tài nguyên và Môi trường sẽ tiếp tục phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Yên Bình.
Kiểm tra, giám sát đơn vị này thực hiện việc khắc phục, nếu không hoàn thành sẽ yêu cầu công ty dừng hoạt động.